Thưa quý vị, Tổng thống Nga Vladimir Putin vào ngày hôm qua ngày 4 tháng 4 đã ký sắc lệnh về việc hạn chế thị thực đối với công dân của các quốc gia mà Moscow xem là không thân thiện.
Nhằm đáp trả các lệnh trừng phạt liên quan đến chiến dịch quân sự đặc biệt của nước này ở Ukraine.
Sắc lệnh có hiệu lực từ ngày 4 tháng 4, theo đó sẽ đình chỉ chế độ cấp thị thực đơn giản hóa của Nga đối với một số quốc gia thành viên Liên minh châu EU.
Cũng như Na Uy, Thụy Sĩ, Đan Mạch và Iceland.
Trước đó, Nga cũng đã ngừng xuất khẩu lương thực và quy định thanh toán bằng đồng rúp với các hợp đồng chuyển khí đốt sang các nước không thân thiện bắt đầu từ ngày 1 tháng 4.
Và trong một diễn biến liên quan, Thủ tướng Nga cho biết nước này sẽ có kế hoạch dỡ bỏ lệnh cấm bay đến và đi từ 52 quốc gia không áp đặt các biện pháp trừng phạt kinh tế.
Đối với Moscow sau ngày 9 tháng 4 tới, trong đó có Argentina và Nam Phi.
Đặc biệt gì đó, đúng không? Để có thể trúng tủ được. Thì như vậy nếu như mà đề thi ấy,
Mà lại để cho học sinh trúng tủ.
Thì tôi nghĩ rằng đề thi là chưa ổn.
Như vậy có nghĩa là trong quy trình làm đề thi.
Anh phải đảm bảo được sự minh bạch.
Tôi nghĩ rằng hội đồng ra đề thi.
Có thể mở rộng, có thể là các chuyên gia của các nước nữa.
Có thể tham gia vào.
Để chúng ta thấy một cái sự vô tư hơn.
Minh bạch hơn chẳng hạn.
Rồi chẳng hạn như là vừa rồi.
Cũng có những ý kiến.
Tại sao bộ lại không công bố đáp án?
Tôi nghĩ rằng là tất cả những cái chuyện.
Tất cả các nước có thi học sinh giỏi xong.
Là công bố đáp án.
Thậm chí còn in một quyển.
Thí dụ trước đây các cái kỳ thi của Nga chẳng hạn.
Là tạp chí đăng ngay, tạp chí đăng ngay.
In thành quyển luôn, đáp án luôn.
Thí dụ như là môn toán thì tạp chí Toán Tuổi Trẻ.
Thông thường là đăng cái đáp án.
Nhưng mà các môn khác thì hình như là cũng.
Không thấy công bố đáp án ở đâu cả.
Thì tôi nghĩ rằng là.
Chúng ta cần rà soát lại.
Quy trình xem có sơ hở gì không.
Trong chấm thi thì là.
Cũng có những quy trình để mà không gian lận được rồi.
Tuy nhiên rằng là.
Cái nguy hiểm nhất là có thể gian lận ngay từ đề thi.
Đề thi có thể hở.
Hoặc có thể làm tạo điều kiện cho một số nơi.
Trúng tủ vào kỳ thi đó sẽ.
Vâng, với những cái trải nghiệm của bản thân.
Cũng như là việc nghiên cứu về công tác giáo dục.
Của các nước trên thế giới thì cá nhân ông cho rằng.
Chúng ta nên giữ hay bỏ các kỳ thi học sinh giỏi?
Hiện nay ạ?
Tôi nghĩ rằng là nếu quan niệm các kỳ thi học sinh giỏi.
Mà ngoài kỳ thi học giỏi quốc gia ra.
Nó như các sân chơi, nó giống như là.
Kỳ thi giỏi 30 tháng 4 của các tỉnh miền Nam làm.
Và bây giờ họ mời cả miền Bắc tham gia.
Nó là các sân chơi, sân chơi để làm gì?
Một là các em có thể thể hiện.
Các em có thêm động cơ để học tập, đúng không?
Và qua đó chúng ta có phần nào đó.
Kể cả bố mẹ rồi thầy giáo.
Có thể phát hiện ra những cái khả năng của các em.
Thì tôi nghĩ là tốt. Tuy nhiên tất cả mọi điều ấy.
Chúng ta phải chặn được tất cả các biến tướng.
Và những người.
Mà tổ chức các kỳ thi này.
Là luôn luôn, kể cả Bộ Giáo dục Đào tạo.
Kỳ thi của Bộ Giáo dục Đào tạo.
Thì cũng phải xem là có những điều gì mình làm chưa tốt thì mình phải hạn chế.
Còn tôi rất chống cái chuyện.
Là chúng ta không quản lý được, đúng không?
Không chống được biến tướng.
Và chúng ta bỏ.
Và nếu như vậy chúng ta không còn một cái gì để kích thích.
Cái sự ham học cũng như là nhiệt tình giảng dạy.
Của các thầy cô.
Vâng, như ông vừa chia sẻ thì chúng ta nên giữ các kỳ thi học sinh giỏi.
Với điều kiện là phải ngăn chặn được những cái biến tướng của nó.
Vậy thì theo ông chúng ta sẽ cần phải làm gì ạ?
Cái biến tướng đầu tiên là.
Kể cả động cơ từ phụ huynh.
Ép con. Đấy, con có thể không có năng lực.
Nhưng mà cứ nghĩ rằng là.
Nếu như mình tìm được những thầy giỏi, đúng không?
Và nó học tăng lên là nó có thể đạt được.
Thì như vậy làm khổ con.
Như vậy là cái nhận thức đầu tiên trong xã hội.
Phải là từ phụ huynh.
Và nếu phụ huynh đã chuẩn rồi.
Thì thực ra mà nói, không nhà trường nào.
Không đơn vị giáo dục nào.
Có thể ép học sinh đi thi học sinh giỏi được.
Thì cái đấy là đầu tiên.
Thứ hai nữa là.
Để mà người ta có thể hiểu nhầm ấy.
Chỉ có nghĩa là sự minh bạch.
Cũng như quy trình để tổ chức một kỳ thi.
Cần phải rất rõ ràng.
Làm sao để người ta.
Tin vào sự công bằng.
Và người ta cảm thấy rằng là không bằng một con đường nào.
Có thể thay đổi, đúng không?
Con mình ấy, đúng không?
Bằng chạy trọt hay là bằng tăng cường học lên.
Để có thể đạt được giải.
Khi nào nó chỉ là sân chơi, đúng không?
Thử thách trí tuệ của học sinh.
Nó không phải là cuộc thi của người lớn.
Thì khi đó tất cả các yếu tố biến tướng sẽ mất.
Vâng, một lần nữa thì chúng tôi xin được cảm ơn.
những chia sẻ của ông trong chương trình ngày hôm nay